Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, vào ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh Lào Cai cho biết các đơn vị chức năng của Công an tỉnh Lào Cai đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân để điều tra xác minh danh tính và nguyên nhân dẫn đến vụ việc một người tử vong tại dãy nhà liền kề xây thô thuộc tổ 3, phường Bình Minh, thành phố Lào Cai.
Trước đó khoảng 18 h 45 phút ngày 28 tháng 5, Công an phường Bình Minh nhận tin báo của nhân dân phát hiện một người tử vong nằm trên tầng 3 của dãy nhà liền kề xây thô thuộc tổ 3 phường Bình Minh.
Qua xác minh tại hiện trường, Công an phường Bình Minh xác định nạn nhân là nam giới đã phân hủy, nạn nhân nằm trên tấm nệm tại tầng 3 của ngôi nhà liền kề mới xây thô nên đã trình báo sự việc đến Công an thành phố Lào Cai.
Ngay sau khi nhận thông tin, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an thành phố Lào Cai và các đơn vị nghiệp vụ tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân.
Qua khám nghiệm hiện trường, Công an tỉnh Lào Cai không phát hiện dấu vết bất thường.
Quá trình khám nghiệm, lực lượng chức năng đã thu giữ một chiếc ba lô, một máy điện thoại, một tấm ảnh.
Khám nghiệm sơ bộ xác nhận nạn nhân cao khoảng 1m65, trên người không có dấu vết tác động của ngoại lực.
Sau khi khôi phục dữ liệu từ chiếc điện thoại thu giữ tại hiện trường.
Công an tỉnh Lào Cai xác định cuộc gọi cuối cùng được thực hiện vào tháng 2 năm 2024.
Theo thông tin ban đầu do người dân cung cấp thì căn nhà không có người dân sinh sống.
Vào một số buổi tối, họ có nhìn thấy người đàn ông ra vào khu nhà.
Hiện Công an tỉnh Lào Cai đã ra thông báo vụ việc, đồng thời tổ chức truy tìm tung tích nạn nhân.
Trước đó ngày 8 tháng 5, liên quan đến một người chết khô một tháng, chưa có người đến nhận được phát hiện dưới chân cầu Long Biên.
Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội đã phát đi.
Thông báo về việc tìm tung tích nạn nhân này.
Trong quá trình đi kiểm tra đường sắt trên cầu Long Biên, nhân viên công ty quản lý đường sắt Hải Hà phát hiện một người đã tử vong ở chân cầu dưới trụ T6 ô thứ 15.
Theo đó, các gia đình có người thân mất tích không liên lạc được trong khoảng hơn một tháng trở lại đây.
Đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm để tìm người thân.
Cụ thể, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 17 tháng 4, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội nhận được nguồn tin của.
Anh NTH, sinh năm 1984 ở quận Long Biên, hiện đang là nhân viên công ty quản lý đường sắt Hải Hà.
Theo anh Hát cung cấp tin tức, trong quá trình đi kiểm tra đường sắt trên cầu Long Biên.
Đã phát hiện một người tử vong ở chân cầu dưới trụ T6 O15.
Sau khi nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hà Nội tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Đưa nạn nhân lên bãi giữa sông Hồng để tổ chức pháp y khám nghiệm.
Kết quả bước đầu xác định nạn nhân là nam giới đã tử vong khoảng hơn một tháng.
Nạn nhân đã bị phân hủy, khô lại, không còn nguyên vẹn và hiện chưa rõ danh tính.
Cơ quan chức năng đã bàn giao cho Ủy ban Nhân dân phường Phúc Tân làm thủ tục mai táng theo quy định.
Đồng thời thông báo tìm người nhà trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cách đây không lâu, tại Hà Nội, người dân cũng phát hiện một cô gái chết khô trong căn hộ chung cư.
Ở quận Nam Từ Liêm. Cụ thể, chiều ngày 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà ở khu đô thị.
Ở phường Tây Mỗ, Nam Từ Liêm cùng lực lượng chức năng phát hiện một nữ giới tử vong nằm tại ghế sofa.
Liên quan đến vụ phát hiện thi thể cô gái đã tử vong trên sofa tại căn hộ chung cư Hà Nội.
Ngày 28 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Nạn nhân đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Vị này thông tin thêm, vụ việc được phát hiện từ tin báo tìm người thân của gia đình nạn nhân.
Sau đó, Công an thành phố Hà Nội cùng chính quyền địa phương đã vào cuộc rà soát tìm kiếm.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm cho biết nạn nhân sinh năm 1995.
Quê quán tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và đã mua căn hộ ở tòa S403 đứng tên mình cách đây 2 năm.
Thông tin thêm về vụ việc, trước khi phát hiện thi thể cô gái chết khô trong trung cư.
Người nhà nạn nhân có đơn trình báo cơ quan chức năng về việc cô gái này mất liên lạc lâu ngày.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai nghi ngờ người mất tích ở Hà Nội nên đã phối hợp với Công an Hà Nội để tìm kiếm.
Ngày 26 tháng 4, lực lượng chức năng nghi vấn người được thông báo mất tích ở trong căn hộ tại một khu đô thị ở phường Tây Mỗ.
Khi tiếp cận vào trong căn hộ, nhà chức trách tìm thấy thi thể trên.
Lực lượng chức năng xác định căn hộ đã bị cắt điện nước và các dịch vụ khác từ cuối năm 2022 do không có ai thanh toán chi phí.
Thời điểm phát hiện nạn nhân, cảnh sát tìm thấy chiếc điện thoại nhưng đã bị tháo sim, nhiều đồ đạc quần áo đã được dọn sạch.
Theo lãnh đạo địa phương, tòa trung cư trên có hàng chục nghìn căn hộ, nhiều căn không có ai ở.
Vì vậy, việc có căn hộ không có người qua lại hoặc chậm đóng tiền dịch vụ là bình thường.
Đồng thời, khi không có yếu tố gì bất thường, bảo vệ tòa nhà hay ban quản lý trung cư không được tự ý vào căn hộ của dân.
Trước đó, chiều ngày 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà ở khu đô thị này cùng lực lượng chức năng phát hiện một nữ giới tử vong nằm tại ghế sofa, tình trạng tử thi đã khô.
Anh Nguyễn T, một cư dân sống cùng tầng 32 tòa chung cư với nạn nhân cho biết, tầng có lập một nhóm Zalo nhưng nhóm này chỉ trao đổi những công việc chung.
Chẳng hạn nhắc nhở mọi người bỏ rác đúng nơi quy định, không được làm ồn.
Dân cư trong tầng rất ít giao lưu nên nhà nào biết nhà đấy.
Cuối năm 2022, dân cư có thấy mùi hôi thối.
Và báo cho ban quản lý tòa nhà. Tuy nhiên mùi thối cũng không nồng nặc và khó chịu nên mọi người cứ nghĩ là do hệ thống vệ sinh hoặc mùi rác.
Anh Tê cho biết thêm, năm 2022, khi anh chuyển về đây và đã thấy cô gái này, nhưng thời điểm đó vẫn còn dịch nên mọi người không trò chuyện với nhau.
Nhiều tháng qua anh không gặp và mới nhận được thông tin trên.
Về vụ việc phát hiện cô gái tử vong trên sofa, nhiều người băn khoăn đặt câu hỏi về quá trình phân hủy của nạn nhân này.
Một cán bộ pháp y cho biết khi tổ công tác khám nghiệm hiện trường vào căn hộ chung cư cao cấp trên địa bàn phường Tây Mỗ, nơi phát hiện cô gái, thì vẫn có mùi bốc lên, dù lúc này nạn nhân đã khô lại.
Lý giải về việc phân hủy của cô gái, cũng theo cán bộ pháp y, sau khi cô gái tử vong, theo thời gian, tử thi vẫn bị thối rữa phân hủy.
Tuy nhiên, do cô gái nằm trên đệm của ghế sofa nên chính đệm này đã hút dịch, dẫn đến tình trạng cơ thể khô dần.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ.
Nguyên nhân nạn nhân tử vong.
Liên quan đến việc bốc mùi từ nạn nhân phân hủy, cán bộ pháp y cho hay khi để lâu, cơ thể tử vong sẽ có mùi, nhưng trong môi trường kín, có lối thoát khí riêng như chung cư thì cư dân xung quanh có ngửi thấy, nhưng mùi không nặng như thông thường.
Thiếu tá Ngô Danh Hoài, Phó Giám đốc Trung tâm Giám định Pháp y, Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an cho hay, sau khi tử vong, con người sẽ bị biến đổi như khô, lạnh, co cứng, sau khoảng vài ngày sẽ dẫn đến hiện tượng phân hủy.
Thối rữa. Tuy nhiên, một số trường hợp có những biến đổi đặc biệt như.
Nạn nhân khi được phát hiện ở môi trường không khí khô, thoáng gió, nhiệt độ môi trường cao dẫn tới bị khô đét, quá trình hư thối giảm, da cứng, có màu nâu đỏ, xác teo nhỏ, trọng lượng giảm nhiều.
Thường gặp ở những nạn nhân ngâm trong nước lạnh lắng đọng lâu ngày hay chôn ở nơi đất có độ ẩm cao. Trong môi trường vi khuẩn yếm khí, mô mỡ bị thủy phân và các sản phẩm của nó.
Kết hợp với muối canxi magie có trong môi trường tạo thành lớp sáp màu vàng xám bao quanh nạn nhân, có mùi gây, cơ thể có thể tồn tại từ vài tháng đến hàng năm mà các nội tạng bên trong không bị phân hủy.
Thuộc tử thi.
Gặp trong những trường hợp tử vong trong xăng dầu, trong các vùng đầm lầy có than bùn và nhiều axit humic, làm cho da cứng lại như thuộc, các tạng teo nhỏ, các mối khoáng của xương bị hòa tan, làm cho xương mềm dễ gãy.
Ngoài ra, chuyên gia pháp y cũng cho rằng.
Việc tử thi cô gái nằm trên ghế sofa trong tình trạng khô lại không loại trừ khả năng có sử dụng thuốc như một số ý kiến nhận định.
Anh Nguyễn Kiên, ngụ quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, người chuyên nghiên cứu về hóa chất cho biết, thông thường, người tử vong không được chôn cất mùi rất khó chịu, nhưng nếu sử dụng chế phẩm sinh học như than hoạt tính rắc lên thì mùi nhẹ.
Các chế phẩm này được dùng rất nhiều trong ngành môi trường để xử lý rác thải hoặc tiêu hủy xác chết động vật.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.